Về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới, tính tới sáng nay, thế giới đã ghi nhận hơn 3,6 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó số ca tử vong là trên 250.000 người.
Nước Nga đang trở thành điểm nóng của dịch COVID-19 khi hiện nay số ca nhiễm mới trong ngày tăng thêm trên 10.000 ca.
Tính đến nay, Nga ghi nhận hơn 145.000 ca dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 1.356 ca tử vong.
Mỹ vẫn là quốc gia chịu tác động mạnh nhất của dịch bệnh với tổng cộng hơn 1,21 triệu ca mắc và hơn 69.000 ca tử vong.
Trong khi đó, Mexico đã bắt đầu triển khai kế hoạch ứng phó cao nhất được kích hoạt trong trường hợp đối phó khủng hoảng.
Thảm họa thiên tai và đại dịch, huy động sự hỗ trợ của các lực lượng vũ trang ở tất cả các cấp nhằm đối phó với dịch COVID-19.
Dự báo đỉnh dịch COVID-19 tại quốc gia này sẽ bắt đầu từ ngày 6 tháng 5 và kéo dài trong vòng 3 tuần.
Sau 55 ngày phong tỏa trên toàn quốc, Italia, quốc gia từng là.
Tâm dịch của châu Âu vừa chính thức bước vào giai đoạn 2 tình trạng khẩn cấp vì dịch bệnh, là giai đoạn sống chung cùng virus SARS-CoV-2.
Theo đó, người dân Italia có thể di chuyển trong vùng khu vực sinh sống.
Song không được phép di chuyển tới các vùng khác ngoại trừ lý do khẩn cấp về sức khỏe hoặc công việc.
Tại các nước châu Âu khác như Tây Ban Nha, Anh, Đức, tình hình dịch bệnh ghi nhận xu hướng tích cực khi các ca nhiễm mới và tử vong giảm.